Ảnh hưởng, mưa liên tục cũng đã khiến cho nhiều nơi bị ngập lụt, cô lập, hàng chục tàu thuyền của ngư dân các tỉnh ven biển đã bị sóng đánh chìm hư hỏng. Ngay sau đây sẽ là tổng hợp thiệt hại về cơn bão số 9. Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 gây mưa to đã làm tuyến đường sắt từ ga Cà Rôm đến ga Phước Nhơn thuộc tỉnh Ninh Thuận bị ngập nặng nhiều đoạn.
Tuyến đường sắt này có chiều dài tổng cộng khoảng 600 đến 700 mét, sâu hơn 1 mét.
Ngoài ra mưa lớn còn làm trôi nền đường sắt một đoạn dài 100 mét, khiến các đoàn tàu thống nhất không thể đi qua.
Đại diện Công ty Cổ phần Đường sắt Thuận Hải cho biết, đơn vị đã huy động gần 200 cán bộ nhân viên khẩn trương khắc phục các điểm bị xói mòn.
Cuốn trôi nền đá, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ khắc phục xong để đảm bảo cho các chuyến tàu sớm lưu thông thông suốt.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đến 14 giờ ngày 25 tháng 11.
Các đơn vị địa phương báo về vẫn an toàn trước bão số 9, không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, đã có nhiều cây xanh loại nhỏ, trung bình trên các tuyến phố thành phố Vũng Tàu gãy đổ và một số căn nhà mái tôn tạm bợ bị tốc mái.
Lực lượng chức năng đã kịp thời cưa cắt cây gãy đổ, đảm bảo xe lưu thông.
Hệ thống thông tin liên lạc vẫn thông suốt.
Đến khoảng 14 giờ ngày 25 tháng 11, trên địa bàn tỉnh vẫn có mưa khá lớn, gió giật mạnh.
Nhiều cây xanh loại trung bình và nhỏ do rễ bám chưa sâu, gặp mưa nhiều, kết hợp với gió giật mạnh.
Nên khả năng tiếp tục bật gốc, gãy đổ. Nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Vũng Tàu ngập sâu trong nước.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa có mưa vừa mưa to, nhiều địa phương bị ngập nặng, đồi núi sạt lở, địa bàn và giao thông bị chia cắt.
Các trục đường chính như quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Cam Ranh, đại lộ Nguyễn Tất Thành nối sân bay Cam Ranh và thành phố Nha Trang.
Quốc lộ 27C đường từ Nha Trang đi Đà Lạt, tỉnh lộ 9 đi huyện miền núi Khánh Sơn và một số đoạn đường sắt bị ngập sâu.
Đất đá từ núi đổ về gây sạt lở nặng, giao thông bị tắc nghẽn.
Theo thống kê sơ bộ, có khoảng hơn 10 điểm bị sạt lở với khối lượng đất đá lên đến 18.000 khối trên tuyến Nha Trang - Đà Lạt.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của bão số 8 trước đó, tuyến đường Nha Trang đi sân bay Cam Ranh đã bị hư hỏng nặng.
Đang trong quá trình sửa chữa khắc phục hậu quả thì nay lại tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng thêm.
Tại vùng biển Vũng Tàu, Cần Giờ, gió mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Và người dân và chính quyền địa phương thì đang tích cực ứng phó với những sự cố có thể xảy ra.
Thành phố Hồ Chí Minh mình thì là gió giật rất là mạnh và theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn.
Khu vực Nam Bộ thì khu vực thành phố Hồ Chí Minh còn có thể là xảy ra những cơn lốc xoáy.
Do đó thì người dân mình ở khu vực, đặc biệt là những khu vực ven biển.
Cần phải chú ý để đề phòng tránh những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trên tuyến đường Duyên Hải ven biển Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều cây xanh biển quảng cáo đã bị quật ngã.
Mưa lớn kéo dài kèm theo dông lốc cũng khiến nhiều khu vực bị ngập nặng, có chỗ ngập gần nửa mét.
Tuy nhiên hầu hết người dân đều ở trong nhà.
Và các khu tránh bão tập trung do chính quyền khuyến cáo hạn chế ra ngoài đường.
tương đương hai trăm hai mươi năm lãi suất trên năm nếu người vay trả sớm lãi suất sẽ là bốn trăm năm mươi lãi suất trên năm nếu người vay trả sớm lãi suất sẽ là bốn trăm năm mươi lãi suất trên năm

Công nghệ phục vụ cho cái việc quản lý nhà nước và đặc biệt là đóng góp cho cái sự phát triển kinh tế thành phố ngày càng bền vững.
Doanh nghiệp khởi nghiệp không chỉ là niềm kỳ vọng của chỉ riêng thành phố Hồ Chí Minh.
Đây còn là lực lượng được đánh giá sẽ tạo ra nhiều bứt phá trong thời kỳ chuyển đổi số.
Góp phần vào việc xây dựng nền kinh tế số.
Tuy nhiên, để khai thác được lực lượng đầy tiềm năng này.
Các chuyên gia cho rằng cần hỗ trợ cho doanh nghiệp tiếp cận với nguồn dữ liệu mở.
Tức là doanh nghiệp có thể dùng dữ liệu đó ứng dụng tạo ra các dịch vụ và tiến hành thương mại hóa.
Chúng ta là đều có dữ liệu rải rác các nơi, nhưng dữ liệu tổ chức nó một cách hệ thống và thuận tiện cho việc khai thác.
Cũng như là có đủ dữ liệu để phục vụ cho những nhu cầu thì chúng ta cũng còn thiếu.
Những dữ liệu nào chúng ta đang có rồi thì chúng ta cũng đều nên là phải tổ chức lại và dùng ngay.
Thế còn có những dữ liệu mà chúng ta phải đặt ra những cái lược đồ mới và xây dựng lại.
Việc đưa dữ liệu mở đến các.
Doanh nghiệp là điều rất cần thiết.
Tuy nhiên, để tạo nên sự bứt phá thực sự thì không chỉ phụ thuộc vào một ai.
Mà cần sự chung tay của tất cả các bên tham gia là chính phủ, trường học, doanh nghiệp và cộng đồng.
Thêm vào đó, cần có sự hoàn thiện về cơ sở pháp lý cho hạ tầng số nói chung và việc chia sẻ dữ liệu nói riêng.
Theo thời gian, có thể vùng đầm vịnh.
Đang dần mất đi những nét hoang sơ, mất đi những nghề có từ xa xưa gắn liền với đầm vịnh.
Và Đồng Cói ở đầm Ô Loan, một đầm vịnh giàu có về thủy sinh vật.
Và cũng giàu có ở vẻ đẹp nên thơ của tỉnh Phú Yên.
Dù chỉ một góc nhỏ trong cuộc sống vô cùng phong phú bên đầm vịnh.
Vẫn được mọi người ví như là nơi lưu giữ ký ức về Đầm Vịnh thuở xa xưa.
Đầm Ô Loan có nhiều đổi khác.
Những ngôi làng ven đầm Ô Loan.
Cuộc sống cũng khác xưa rất nhiều.
Nhưng với nhiều người trong làng.
Có một nơi như nằm ngoài bước đi của thời gian.
Chính là đây, cánh đồng cói ven đầm.
Bây giờ ở làng Phú Tân, một ngôi làng ven đầm Ô Loan.
Nhiều câu chuyện vẫn được kể về đồng cói ven đầm.
Những câu chuyện nhuốm màu cổ tích.
Có lẽ vì thế mà dưới góc nhìn của nhiều người.
Đồng cói này vẫn còn đó nét hoang sơ ngày xưa ở đầm.
Chen chúc mọc trên vùng đất.
đầm cói ven đầm
Lầy, loài thực vật có tên là cây cói.
Mà nhiều người trong vùng thường gọi là cây lát.
Dường như sinh ra chỉ để dành cho nơi này.
Để rồi đồng cói gắn liền với sự sống đầm vịnh.
Làm nên một phần trong không gian sinh tồn vùng đầm nước.
Ngày xưa cũng thế, mà nay cũng thế.
Hàng năm lụt cái nó bò bò là xuống.
Mà nước mặn người ta trồng lúa không có được.
Bây giờ người ta chỉ trồng cây lát đây.
Nó chịu nước mặn, nó chịu nước lợ, chịu nước ngọt.
Rồi nó lan.

Không ai trong làng biết từ bao giờ Ô Loan có đồng cói này.
Cũng chẳng ai nhớ từ bao giờ làng có nghề dệt chiếu cói.
Chỉ biết rằng gắn với Ô Loan là đồng cói.
Và gắn với đồng cói là nghề dệt chiếu.
Tựa như đây chính là nghề sinh ra từ đầm.
Tuổi, có những lúc bà rơi nghỉ.
Sẽ phải bỏ nghề dệt chiếu.
Nhưng ngày nào còn đi lại là ngày ấy phải ngồi dệt chiếu.
Nghề chiếu với người ở làng Phú Tân ven đầm Ô Loan.
Đã là một phần trong cuộc sống ở làng.
Trên không gian mạng và được thực hiện tất cả những hoạt động mà pháp luật không cấm. Theo dự thảo nghị định, không phải tất cả các dữ liệu đều phải được lưu trữ.
Cụ thể, chỉ có 3 loại dữ liệu liên quan tới thông tin cá nhân và thông tin do công dân trong nước tạo ra.
Xét về lợi ích quốc gia, dữ liệu người dùng có giá trị khai thác lớn, mang lại giá trị lợi nhuận cao cho các hoạt động kinh tế.
Tuy nhiên, hiện các dữ liệu người dùng Việt Nam phần lớn thuộc sở hữu của các doanh nghiệp nước ngoài và được lưu trữ ở ngoài Việt Nam.
Điều này dẫn đến việc nhà nước bị thất thu thuế và gây ra sự bất bình đẳng đối với các doanh nghiệp trong nước.
Nhiều ý kiến cho rằng việc quy định về lưu trữ dữ liệu và đặt văn phòng chi nhánh đại diện tại Việt Nam sẽ tháo gỡ những bất cập nói trên.

tuy nhiên hiện các dữ hiệu người dùng việt nam phần lớn thuộc sở hữu của các doanh nghiệp nước ngoài và được lưu trữ ở ngoài việt nam
tuy nhiên hiện các dữ hiệu người dùng việt nam phần lớn thuộc sở hữu của các doanh nghiệp nước ngoài việt nam